Trong khuôn khổ tuần lễ hưởng ứng học tập suốt đời năm 2019, sáng nay Bộ Giáo dục và Đào tạo tổ chức chương trình phát động chào mừng tuần lễ học tập suốt đời với chủ đề.
Phát triển thói quen đọc sách để trở thành người tự học suốt đời.
Tuần lễ học tập năm nay được Bộ Giáo dục và Đào tạo chỉ đạo với chủ đề do các đơn vị địa phương lựa chọn như đọc và học tập suốt đời theo tấm gương Bác Hồ vĩ đại.
Tự học để phát triển năng lực và phẩm chất, tự học là một cách xây dựng xã hội học tập, đặc biệt là chủ đề phát triển thói quen đọc sách để trở thành người tự học suốt đời.
Đây là hoạt động mang nhiều ý nghĩa, tạo điều kiện để các cán bộ công chức, viên chức Bộ Giáo dục và Đào tạo nâng cao hơn nữa ý thức tự đọc, tự học, góp phần nâng cao năng lực công tác của mình, đáp ứng yêu cầu đổi mới của giáo dục đào tạo hiện nay.
Trong khuôn khổ chương trình, Bộ Giáo dục và Đào tạo giao cho Vụ Giáo dục thường xuyên chủ trì xây dựng tủ sách học tập suốt đời tại cơ quan bộ.
Đây cũng là mô hình tủ sách được Bộ Giáo dục và Đào tạo phát động, nhân rộng tại các cơ quan công sở trên cả nước, nhằm xây dựng văn hóa đọc cho cán bộ công nhân viên chức tại cơ quan bộ.